Ngày 14 tháng 3, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục mở phiên tòa sơ thẩm đối với ba bị cáo gồm Vũ Bảo Trinh, quốc tịch Hoa Kỳ, Tô Văn Chí Tâm, trú quận Bình Thạnh và Hoàng Thái Anh, trú quận 10 về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ án này, tòa xác định có 45 bị hại là cá nhân và các công ty, người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan gồm 4 cá nhân và 13 ngân hàng, công ty tài chính.
Cao ốc La Bonita tại số 215 Nguyễn Gia Trí, phường 25, quận Bình Thạnh do công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Nam Thị làm chủ đầu tư, Vũ Bảo Trinh làm giám đốc.
Trinh được xác định là chủ mưu, chỉ đạo hai đồng phạm ký hợp đồng mua bán căn hộ, sàn thương mại cho nhiều người, chiếm đoạt hơn 300 tỷ đồng.
Không những sử dụng thủ đoạn trên, Vũ Bảo Trinh còn đem thế chấp một căn hộ cho nhiều ngân hàng.
Dự kiến vào ngày hôm nay, ngày 15 tháng 3, tòa sẽ tuyên án đối với các bị cáo.